Nhật tin tức cùng bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, chức vô địch bóng đá nữ SEA Games 31 vào tối ngày hôm qua 21 tháng 5 là danh hiệu thứ 10 của Việt Nam trong lịch sử, đưa tuyển nữ Việt Nam trở thành đội đạt nhiều.
xin chào và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo
Thái Lan gồm 4 lần vô địch Đông Nam Á và 5 huy chương vàng SEA Games. Tin an ninh trật tự.
Ủy ban Kiểm tra tỉnh ủy Hà Giang vừa quyết định xử lý kỷ luật đối với tổ chức đảng viên.
Thuộc Đảng bộ bộ phận Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hà Giang, gọi tắt là CDC Hà Giang.
Do có vi phạm trong lãnh đạo chỉ đạo thực hiện việc đấu thầu, mua sắm, quản lý sử dụng vật tư.
Trang thiết bị, sinh phẩm y tế phục vụ công tác phòng chống dịch COVID-19.
Theo đó, quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo đối với Đảng ủy CDC Hà Giang.
Nhiệm kỳ 2020-2025 do vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, nguyên tắc tập thể lãnh đạo cá nhân.
Phụ trách, tự phê bình và phê bình trong Đảng, quy chế làm việc của Đảng ủy, buông lỏng công tác.
Lãnh đạo chỉ đạo, thiếu trách nhiệm trong kiểm tra giám sát, không phát hiện ngăn chặn kịp thời.
Những hành vi vi phạm để nhiều cán bộ đảng viên trong đảng bộ vi phạm pháp luật của nhà nước.
Trong thực hiện việc đấu thầu mua sắm, quản lý sử dụng vật tư trang thiết bị, sinh phẩm y tế.
Phục vụ công tác phòng chống dịch covid mười chín, nhận hối lộ với số tiền lớn, vi phạm các quy định.
Về phòng chống tham nhũng gây lãng phí, thất thoát ngân sách nhà nước, gây hậu quả nghiêm trọng.
Quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức khai trừ ra khỏi Đảng đối với các đồng chí.
Nguyễn Trần Tuấn, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Sở Y tế, Bí thư Đảng ủy, Giám đốc CDC Hà Giang.
Phan Thị Nga, chi ủy viên tri bộ, trưởng khoa xét nghiệm CDC Hà Giang, Tô Minh Huệ, đảng viên.
Trưởng phòng Tài chính Kế toán CDC Hà Giang.
Quy định thi hành kỷ luật bằng hình thức cách chức hết các chức vụ trong Đảng đối với các đồng chí.
Phạm Thị Kim Dung, Phó Bí thư Đảng ủy, Phó Giám đốc CDC Hà Giang.
Cảnh cáo đối với đồng chí Hoàng Thị Phượng, đảng viên, kế toán phòng tài chính kế toán CDC Hà Giang.
Vì liên quan đến những vi phạm thuộc CDC Hà Giang.
Công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước cho biết đang tạm giữ 12 bình khí cười và 40 cây thuốc lá điện tử.
Số hàng hóa trên được phát hiện trong một căn nhà cho thuê tại khu phố Thanh Bình, phường Tân Bình, thành phố Đồng Xoài.
Tiến hành kiểm tra hành chính căn nhà cho thuê tại tổ 1 khu phố Thanh Bình, tổ công tác phát hiện trước cửa nhà có 12 bình khí.
Vẫn còn nguyên màng ni lông bọc niêm phong đầu van cùng 90 quả bóng bay cao su. Trong nhà có 40 cây thuốc lá điện tử.
Chủ thuê nhà là Kiều Văn Tuấn, chú tại huyện Phú Riềng, không xuất trình được bất kỳ một loại giấy tờ nào chứng minh nguồn gốc số hàng trên.
Bước đầu Tuấn khai nhận 12 bình khí là khí cười Tuấn mua về để bán.
Quá trình kiểm tra căn nhà, tổ công tác còn phát hiện tạm giữ 9 con dao nhọn dài và hai dao phóng lợn.
Ngày hôm qua trên quốc lộ 60 đoạn dốc cầu Rạch Miễu thuộc phường 6 thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Một xe tải chở bia đã bốc cháy dữ dội, thiêu rụi hoàn toàn phần đầu xe và một phần hàng hóa ở trên xe.
Cụ thể, xe tải do lái xe Nguyễn Hoàng Thân.
Chú thành phố Hồ Chí Minh điều khiển chở bia đang lưu thông từ tỉnh Bến Tre đi Tiền Giang.
Khi đổ dốc Rạch Miễu, người dân phát hiện có khói bốc ra ở phía đầu xe, sau đó bốc cháy dữ dội.
Người dân dùng bình chữa cháy hỗ trợ dập lửa nhưng bất thành.
Tại hiện trường, xe tải cháy rụi hoàn toàn phần đầu, một phần hàng hóa bị hư hỏng nặng.
Nhưng may mắn vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Hiện cơ quan chức năng tỉnh Tiền Giang đang điều tra nguyên nhân và thống kê thiệt hại của vụ cháy. Phần cuối là thông tin về truy nã tội phạm và những thông tin này cũng sẽ kết thúc bản tin nhanh sáng nay.